Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Thưa quý vị và các bạn, Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng là một sự kiện chính trị đặc biệt quan trọng của đất nước ta.
Vì vậy, việc bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự, an toàn, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Là yêu cầu cao nhất đặt ra với lực lượng công an.
Các cán bộ chiến sĩ đều trong trạng thái sẵn sàng cao nhất, dành toàn lực bảo vệ an toàn cho sự kiện chính trị trọng đại này.
Vào sáng ngày hôm nay ngày 27 tháng 1, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng tiểu ban an ninh trật tự Đại hội Đảng các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đã kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự của Tiểu ban An ninh trật tự tại Trung tâm Chỉ huy, Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Phát biểu tại cuộc kiểm tra, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đánh giá qua 2 ngày diễn ra đại hội, công tác đảm bảo an ninh trật tự cơ bản đảm bảo tốt.
Đại hội cũng đã tạo được không khí phấn khởi trong quần chúng nhân dân.
Đặc biệt, bài phát biểu khai mạc đại hội của đồng chí Thủ tướng Chính phủ và báo cáo do đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước trình bày.
Tại phiên khai mạc đã thể hiện sâu sắc toàn diện những kết quả thành tích của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Qua đó khơi dậy được tâm thế hào hứng, quyết tâm, ý chí của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân trong Đại hội 13 lần này.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định trong thành tích chung đó có sự đóng góp quan trọng của nhiều tiểu ban.
Trong đó có tiểu ban an ninh trật tự.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương các lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự trong 2 ngày vừa qua.
Đã làm tốt công tác nắm tình hình, chủ động có những báo cáo sớm, kịp thời.
Các lực lượng Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Công an thành phố Hà Nội.
Đã làm tốt công tác tuần tra kiểm soát, bảo đảm an ninh trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phân luồng giao thông phục vụ đại hội, đảm bảo phòng cháy chữa cháy, tổ chức giao ban nắm tình hình.
Công tác ứng trực sẵn sàng làm nhiệm vụ.
Để tiếp tục làm tốt công tác đảm bảo an ninh an toàn Đại hội Đảng lần thứ 13.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị các thành viên tiểu ban, công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục quan tâm vấn đề nắm tình hình, chủ động báo cáo kịp thời những vấn đề xảy ra liên quan đến an ninh trật tự.
Tiếp tục kiểm soát an ninh theo các phương án đề ra.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với các lực lượng đảm bảo an ninh an toàn khu vực diễn ra đại hội, nơi lưu trú của các đại biểu.
Thực hiện tốt phương án dẫn đoàn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Để tiếp tục thực hiện mục tiêu đảm bảo an ninh trật tự đại hội.
Góp phần tổ chức thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bản tin 113 online tiếp tục chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an tỉnh Tuyên Quang cho biết vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy lớn.
Bắt giữ 7 đối tượng, thu giữ 2 bánh heroin, 1 kg ma túy dạng đá cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thực hiện lệnh bắt và khám xét khẩn cấp.
Đối với Vũ Ngọc Hải, Vũ Ngọc Tuyên, Nguyễn Anh Toàn, Vũ Quốc Hưng.
Đều trú tại Tuyên Quang và Nguyễn Thọ Tiến trú tại tỉnh Lào Cai.
Qua khám xét, ban chuyên án thu giữ hai bánh heroin, 1 kg ma túy dạng đá, 21 gói ma túy.
Và 10 viên ma túy tổng hợp.
Ngoài ra còn phát hiện trong nhà của Vũ Ngọc Hải trồng 5 cây cần sa.
Dụng cụ để sử dụng ma túy đá cùng một số lượng lớn dao kiếm các loại.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại tỉnh Lào Cai.
Vận chuyển trái phép về Tuyên Quang, chia nhỏ bán lại cho các đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn.
Thưa quý vị, tử hình là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã tuyên.
Đối với hai bị cáo là Phùng Văn Ton.
Và Phùng Trần Nần cùng chú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Ton có quen một người đàn ông trên Facebook.
Và người này có nhu cầu tiêu thụ 20 bánh heroin và ngỏ ý muốn thuê Ton bán.
Mỗi bánh heroin trị giá 200 triệu đồng.
Nếu như bán hết số ma túy đó thì sẽ được trả công 50 triệu đồng.
Ton đồng ý và bàn bạc với Nần để tìm mối mua hàng.
Sau khi đã tìm được người cần mua.
Hai bên đã hẹn giao dịch tại xã Công Bằng, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Khoảng 10 giờ ngày 28 tháng 6 năm 2000.
Ton và Nần vận chuyển ma túy đến xã Công Bằng.
Thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn bắt giữ.
Cùng tăng vật gồm 20 bánh heroin, hơn 7 kg và nhiều tài liệu có liên quan.
Một vụ tấn công lái xe và chiếm đoạt ô tô taxi vừa xảy ra.
Trên địa bàn huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó nhận được tin báo đối tượng cướp xe taxi rồi tẩu thoát.
Tại khu kinh tế Dung Quất, công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương chốt chặn truy bắt.
Đối tượng cướp xe không chấp hành hiệu lệnh.
Lực lượng công an phải dùng xe ô tô chuyên dụng ngăn chặn và khống chế.
Đối tượng cố thủ trong xe, chống trả quyết liệt.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã khống chế.
Và bắt giữ được đối tượng đưa về trụ sở để làm việc.
Qua kiểm tra đối tượng tên Võ Quang Sa.
Qua test nhanh, đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Cùng nồng độ cồn trong máu là 173,22 mg trên một lít khí thở.
Thực hiện hành vi cướp giật tài sản trị giá trên 100 triệu đồng.
Hai đối tượng là Trịnh Khánh Đăng và Phan Dương Anh.
Cùng chú tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào trưa ngày 19 tháng 1, Đăng và Anh rủ nhau đi cướp giật tài sản của người đi đường.
Khi phát hiện một đôi nam nữ để túi.
Sách trên xe, hai đối tượng đã bám theo.
Khi đến đoạn đường vắng thuộc ấp Nam Hưng, xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Hai đối tượng Đăng và Anh đã áp sát giật túi sách của nạn nhân.
Bên trong có gần 60 triệu đồng.
hai vòng bạch kim trị giá hơn 50 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Cho đến ngày 26 tháng 1, hai đối tượng này tiếp tục đi tìm con mồi.
Để thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, Công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bắt tạm giam một đối tượng có hành vi đâm người khác trọng thương.
Do xảy ra mâu thuẫn trong lúc tòa án đang phân định tranh chấp đất đai.
Đó là đối tượng Trần Quốc Tuấn, 26 tuổi.
Ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Còn nạn nhân trong vụ án này là ông Đinh Văn Hà, 54 tuổi.
Là người trú cùng xã.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 21 tháng 1.
Do có tranh chấp dân sự về đất đai.
Cho nên Tòa án Nhân dân huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Đã mời các hộ dân có liên quan.
Đến tiểu khu 564 để đo đạc xác định lại diện tích.
Trong đó có gia đình Tuấn.
Tuy nhiên, trong quá trình tòa án đang xử lý vụ việc.
Thì giữa các bên liên quan đã xảy ra cự cãi.
Lúc này ông Hà đến xem.
Rồi xảy ra mâu thuẫn xô xát với Tuấn.
Sẵn có con dao trong người.
Cho nên Tuấn đã rút ra.
Đâm hai nhát vào bụng và tay trái của ông Hà.
Sau khi được mọi người can ngăn.
Thì Tuấn bỏ ra về.
Còn ông Hà đã được đưa tới bệnh viện đa khoa.
Vùng Tây Nguyên để cấp cứu.
Tại bản kết luận pháp y.
Ông Hà bị thương tật 34.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ đối tượng Lê Văn Hiếu.
sinh năm 1968.
Trú tại phường Long Sơn, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào ngày 19 tháng 1.
Chị Nang Sama.
sinh năm 1969.
Trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đưa em gái là Neng Nhây.
Đến điều trị tại khoa cấp cứu.
Bệnh viện Sản Nhi An Giang.
Và tại đây Hiếu đến tiếp cận và giới thiệu.
Sĩ Sama có quen biết nhiều bác sĩ.
Và muốn giúp đỡ.
Tưởng thật, các nạn nhân đã đưa cho Hiếu 4 triệu đồng.
Để cùng toàn bộ nữ trang trên người.
Trị giá khoảng 44 triệu đồng.
Để đối tượng mang đi bán.
Đóng tiền mua máu.
Một lúc sau không thấy Hiếu quay trở lại.
Chị Sama mới biết mình bị lừa.
Nên đã đến công an phường.
Mỹ Bình trình báo.
Đến chiều ngày 20 tháng 1.
Công an phường Mỹ Bình phối hợp cùng lực lượng hình sự.
Công an thành phố Long Xuyên.
Đã bắt giữ Hiếu tại khu vực phường Mỹ Phước.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận.
Sau khi chiếm đoạt được số vàng nói trên.
Đối tượng đem đến khu vực quận Thốt Nốt.
Thành phố Cần Thơ bán được 34 triệu đồng.
Hiếu đem trả nợ và tiêu xài cá nhân.